Cho kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội 19 tháng 10 năm 1946, 19 tháng 10 năm 2021, các chiến sĩ bộ đội đã tăng cường công tác bảo vệ an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố dù trong thời tiết mưa to, gió lạnh. Theo ghi nhận của phóng viên, dọc trên các
Tuyến đường như Liễu Giai, Nguyễn Chí Thanh, Đê La Thành, Trần Duy Hưng.
Ngay từ rất sớm, các chiến sĩ bộ đội đã có mặt tham gia vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân.
Khi Hà Nội đang sống trong không khí hào hùng của lịch sử dân tộc, ngày truyền thống vẻ vang của lực lượng vũ trang thủ đô.
Đây cũng là thời điểm Hà Nội bắt đầu đón đợt rét đầu tiên trong năm.
Những cơn mưa đầu mùa kèm theo gió rét, nhiệt độ xuống thấp dưới 25 độ C, có lúc dưới 20 độ C.
Các chiến sĩ vẫn căng mình ứng trực tại các điểm đường, tuyến phố như một món quà đầy ý nghĩa dành tặng cho ngành.
Tạo nên không khí hân hoan, phấn khởi, giúp người dân an tâm, vững bước đẩy lùi dịch Covid-19.
Nhiều tuyến phố tràn ngập sắc đỏ bởi pano áp phích, băng rôn tuyên truyền cổ động, chào mừng ngày vui của thủ đô.